Sau khi tiến hành thử nghiệm thương mại vào cuối tháng 11 năm 2020, hôm nay Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã chính thức công bố vùng phủ sóng Vinaphone 5G tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
VNPT cũng là nhà mạng duy nhất được cấp giấy phép thử nghiệm thương mại và giấy phép sử dụng băng tần 5G tại hai thành phố lớn nhất cả nước.
tập đoàn bưu chính viễn thông việt nam vnpt đã chính thức công bố vùng phủ sóng vinaphone năm g tại hà nội và tp hcm
Xem video chất lượng 8K, điều khiển robot thông qua 5G với sự chính xác tuyệt đối, kết nối Internet trong nhà thông qua 5G.
Tốc độ của Vinaphone 5G lên đến hơn 1 gigabit, nhanh gấp 10 lần so với mạng 4G và có độ trễ gần như bằng không.
Đây là những thông số lý tưởng tạo điều kiện để thúc đẩy sự phát triển của nhiều ngành công nghệ cao.
Những bước tiến trên tiếp tục khẳng định vị thế tiên phong của VNPT trong việc cung cấp dịch vụ 5G tại Việt Nam.